Trong chuyến công tác tại Đồng Tháp, trao đổi với các phóng viên, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho biết.
Sẽ lùi thời điểm kết thúc năm học 2019-2020 tùy thuộc vào diễn biến dịch bệnh.
Đây là cơ sở để các địa phương chuẩn bị các phương án cần thiết.
Bộ trưởng cho biết, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có phương án ứng phó với tình hình dịch.
Trong đó có việc lùi các mốc thời gian trong kế hoạch năm học chung.
Đặc biệt là sẽ lùi thời điểm kết thúc năm học.
Đây là cơ sở để các địa phương thuận lợi trong việc triển khai các phương án phòng chống dịch bệnh.
Trong đó có phương án cho học sinh tiếp tục nghỉ học nếu cần thiết.
Việc lùi thời điểm kết thúc năm học sẽ gây một số khó khăn cho ngành và các địa phương.
Tuy nhiên, qua phân tích vẫn có thể khắc phục được bằng các giải pháp quản lý phù hợp của từng nhà trường tại từng địa phương.
Việc phòng chống dịch bệnh dù được chuẩn bị tốt đến mấy cũng không thể chủ quan.
Vì vậy, các địa phương phải đặc biệt chú ý đến khâu an toàn, an toàn mới đi học, đi học phải an toàn.
Tính mạng sức khỏe của học sinh, giáo viên là trên hết, Bộ trưởng khẳng định.